Hai bên cam kết sẽ hợp tác chặt chẽ trong các lĩnh vực quan trọng như công nghiệp, kinh tế thương mại, tài chính ngân hàng.
Tại kỳ họp, các cơ quan hữu quan hai nước đã trao đổi cụ thể về tình hình hợp tác và giải pháp thúc đẩy hợp tác.
Ngày 21 tháng 6 năm 2019 tại Seoul, rà soát tình hình hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực từ kỳ họp thứ 16 tới nay.
Đồng thời đề ra phương hướng hợp tác trong các lĩnh vực như thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển, lao động.
Và sự tham gia của hai nước trong khuôn khổ hợp tác khu vực và quốc tế trong thời gian tới.
Ngoài các lĩnh vực chính kể trên, Hàn Quốc và Việt Nam cũng cam kết hợp tác chặt chẽ trong các lĩnh vực như công nghiệp.
Năng lượng, hạ tầng, môi trường, tư pháp, khoa học công nghệ, tài chính ngân hàng.